Cao Thị Phương và con trai là Phan Duy Hằng Ri cùng chú tại thôn Liên.
Sau đó tổ chức đòi nợ, gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện công an huyện Sông Lô đã bắt giữ thêm được một đối tượng bỏ trốn, đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Một phụ nữ và một bé trai 18 tháng tuổi đã tử vong trong một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào chiều qua ngày 24 tháng 7 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Vĩnh Tân Thuận, xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, xe ô tô do tài xế Đào Tấn Năng.
Trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định điều khiển theo hướng từ Vĩnh Long đi Mỹ Thuận.
Khi đến đoạn đường trên, xe ô tô đã xảy ra va chạm với xe mô tô do Lê Văn Tâm.
trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang điều khiển theo hướng cùng chiều.
Chở vợ phía sau tên là Nguyễn Thị Thùy Trang, trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Và một bé trai là Lê Nguyễn Nhật Tân, 18 tháng tuổi.
Vụ tai nạn đã làm chị Trang và bé Tân bị thương nặng.
Dù được người dân địa phương nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa.
Thành phố Vĩnh Long. Tuy nhiên do chấn thương quá nặng nên chị Trang cùng con đã tử vong ngay sau đó.
Điều đáng nói là sau khi. Được giữ trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Riêng một số nơi có thể xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 36 độ.
Điều đáng lưu ý là khoảng từ ngày 28 có khả năng sẽ có mưa rông.
Nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhanh, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ trong những ngày tới, khu vực này không chịu sự chi phối.
Của hoàn lưu khô nóng của áp cao cận nhiệt đới trên cao kết hợp với vùng áp thấp nóng.
Chưa hoạt động thực sự mạnh nên hiệu ứng phơn ở khu vực này chỉ xảy ra ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Và đặc biệt lưu ý là vẫn có những điểm nắng nóng gay gắt trên 38 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nằm ở phía nam của hệ thống thời tiết trên.
Thời tiết tại đây khá dễ chịu với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến đều dưới ngưỡng 35 độ.
Thuận lợi cho các hoạt động du lịch và lên các kế hoạch nghỉ dưỡng nhiều ngày sắp tới.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày 26 đến ngày 28, mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông, gió Tây Nam cấp 3, nhiệt độ cao nhất giao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn 21 đến 24 độ, trời khá mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ trong những ngày tới, mưa tại các tỉnh thành phía Nam sẽ có xu hướng.
Gia tăng cả về diện và lượng, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Riêng khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ có những điểm có thể có mưa vừa mưa to.
Kèm theo rông sét và gió giật mạnh, đặc biệt là khu vực ven biển các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Đến đây bản tin 113 online cũng xin được tạm dừng.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại